Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về sắp xếp, đổi mới và phát triển nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã đặt ra một câu hỏi: 1,8 triệu hecta đất nông lâm trường, tương đương với 1/2 diện tích trồng lúa của cả nước, hiện đang có đóng góp gì cho quốc kế dân sinh, cho phát triển nông nghiệp của Việt Nam?
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp, thì cả nước hiện còn gần 260 công ty nông lâm nghiệp quản lý gần 1,86 triệu hecta, chiếm 10% đất nông nghiệp cả nước.
Tuy nhiên, trong số diện tích này lại có tình trạng cho thuê đất, cho mượn, liên doanh liên kết, sử dụng đất không đúng đối tượng mục đích.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng chỉ rõ sự chỉ đạo của các địa phương chưa đồng bộ, chặt chẽ, quyết liệt.
Phương án sử dụng đất các lâm lâm trường.
Nghị quyết 30 nói là đến năm 2015 là xong.
Bây giờ đến năm 2019 hết năm rồi mà còn đến 13 địa phương làm chưa xong.
Có phải chậm mấy năm không?
Cái này là khuyết điểm không?
Bây giờ họ công chí hỏi bây giờ công chí tìm khoảng 100.000, 200.000 đất trống để mà trồng rừng có không?
Làm gì còn nữa. Nhưng mà giấy tờ là vẫn còn rất nhiều đất đai.
Cho nên cái tình trạng nhà nước không nắm được.
Cái tình trạng sở hữu lợi đất, lợi lộc từ tư nhân được hưởng lợi, nhưng mà nhà nước là danh nghĩa.
Cái tình trạng phát canh thu tô trong những năm lâm trường vẫn còn điều này chứ không phải là không có đâu.
Thủ tướng nêu rõ, để làm sao thực hiện nhiệm vụ chính trị cũng như ba sứ mệnh là động lực mới của nền kinh tế.
Là một bộ phận quan trọng của quá trình cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Và là phương tiện công cụ quan trọng để đưa chủ trương chính sách của Đảng, của nhà nước.
Đất đai và tài nguyên rừng cần phải được giao cho những chủ thể trực tiếp để quản lý sử dụng có hiệu quả.
Phải có người chịu trách nhiệm, tránh được cái tình trạng, nghiêm cấm cái tình trạng phát canh thu tô hưởng lợi trung gian.
Và đi cách ly liền nguyên tắc thứ hai là quan tâm đặc biệt đến tạo việc làm đảm bảo sinh kế cho người dân địa phương.
Nhất là đồng bào thiểu số, góp phần giải quyết tốt vấn đề tái định cư.
Thực hiện nghị quyết số 30 ngày 12 tháng 3.
Về các nhiệm vụ giải pháp thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu làm tốt hơn nữa công tác tư tưởng, nhận thức và thông tin tuyên truyền.
Nhất là cấp cơ sở, không còn tư tưởng bao cấp, tư tưởng dựa vào đất đai của nhà nước để làm lợi cá nhân mà nhà nước không quản lý được.
Xử lý các trường hợp cho thuê mượn, lấn chiếm tranh chấp, liên doanh liên kết trái pháp luật về đất đai.
Ra soát hoàn thiện hệ thống các quy định pháp luật liên quan đến sắp xếp, đổi mới công ty nông lâm nghiệp.
Ban hành một số cơ chế, chính sách đặc thù để thúc đẩy sớm hoàn thiện việc sắp xếp lại, nhất là giải quyết được những vướng mắc bức xúc hiện nay.